Qua kiểm tra thực tế, bên trong 10 thùng xốp đều là nầm lợn có xuất xứ ngoài Việt Nam đã có dấu hiệu mốc xanh và bốc mùi với tổng trọng lượng trên 500 kg, trị giá ước tính khoảng trên 45 triệu đồng.
Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội vừa chính thức công bố danh mục 16 dự án đã thực hiện chấm dứt hoạt động do dừng triển khai, chậm triển khai.
Trước đó, Sở Kế hoạch và Đầu tư đã có báo cáo về việc rà soát 39 dự án dừng triển khai, chậm triển khai.
Trong đó báo cáo 16 dự án đã thực hiện xong việc chấm dứt hoạt động dự án.
Sở Kế hoạch và Đầu tư cho biết sẽ phối hợp với các sở ngành, UBND quận huyện liên quan tiếp tục rà soát báo cáo UBND thành phố cho phép công bố danh mục các dự án chấm dứt hoạt động tại các lần tiếp theo.
Dự kiến hơn 18.000 tỷ đồng hàng hóa sẽ được cung ứng ra thị trường thành phố Hồ Chí Minh vào dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019 sắp tới.
Để đảm bảo hàng hóa Tết đến nay.
Người tiêu dùng với mức giá tốt nhất, các doanh nghiệp sẽ tăng cường thực hiện bán hàng lưu động đến vùng sâu, vùng xa, các khu chế xuất, khu công nghiệp, khu lưu trú công nhân, các công ty đông công nhân.
Từ nay cho đến Tết, thành phố thực hiện bình quân 130 chuyến hàng lưu động một tháng.
Riêng 2 tháng cao điểm Tết thực hiện 344 chuyến.
Sở Công Thương cho rằng các doanh nghiệp đã chuẩn bị kế hoạch cung ứng hàng hóa đầy đủ và cam kết đảm bảo nguồn cung, không để thiếu hàng và tăng giá đột biến.
Mặc dù ngày hôm nay.
Đúng là ngày Black Friday, ngày lễ mua sắm lớn nhất trong năm.
Sau 2 tuần trở lại đây thì cư dân mạng cũng như các tín đồ mua sắm đã liên tục săn lùng các mặt hàng độc, lạ và rẻ.
Nắm bắt được tâm lý này thì các cửa hàng truyền thống và cả các sàn thương mại điện tử thì cũng đã điều chỉnh giá cả cho phù hợp với tâm lý người tiêu dùng.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của phóng viên kinh tế về vấn đề này.
Giảm giá kịch sàn đến 80%.
Mua một tặng một.
Tặng voucher cho lần giao dịch tiếp theo.
Những hình thức kinh doanh phù hợp với tâm lý của người tiêu dùng Việt Nam đang được các chủ cửa hàng khai thác một cách triệt để.
Qua chương trình này thì đã được khách hàng ủng hộ rất là nồng nhiệt và đơn hàng của chúng tôi đặt lên 200 đơn hàng chỉ trong vòng 3 ngày tới đây.
Mùa Black Friday năm nay, lĩnh vực được người tiêu dùng quan tâm vẫn là quần áo, giày dép.
Túi xách, nước hoa và đồ công nghệ.
Đặc biệt năm nay, các cửa hàng không chỉ tập trung vào ngày Black Friday duy nhất mà đã chủ động khuyến mại từ khá sớm, tạo tâm lý thoải mái cho người tiêu dùng lựa chọn.
Em đi mua hàng thì em quan tâm đến hàng mùa đông năm nay thôi. Giá cả, chất lượng hay là nguồn gốc? Tất nhiên là về giá cả nhiều hơn tại vì bọn em sinh viên ạ. Thế còn nguồn gốc với chất lượng sản phẩm thì sao? Nguồn gốc, chất lượng thì em không quan tâm lắm. Tất nhiên.

Cả chất lượng lẫn giá cả rồi. Làm sao mà.
còn nguồn gốc về chất lượng hay không

Giá cả, quan tâm giá.

Và cái số lượng khách đầu mùa này cũng rất là đông.
Khách đến đây thì xem về cái chất lượng của sản phẩm nhiều hơn là giá cả đấy ạ.
Ngoài ra, với sự lan tỏa của cách mạng công nghiệp 4.
Kinh doanh online năm nay đang thực sự nở rộ.
Các sàn thương mại điện tử mọc lên khá nhiều với giao diện bắt mắt, mặt hàng đa dạng.
Nhóm khách hàng mà những doanh nghiệp đăng ký trên sàn nhắm tới là những người trẻ tuổi.
Những người sử dụng công nghệ hoặc những người không có nhiều thời gian mua sắm.
Theo những con số thống kê mới nhất.
Thì cái quy mô của thị trường thương mại điện tử của Việt Nam.
Nó dao động từ khoảng 5 đến 6 tỷ đô la, là một cái quy mô rất là khổng lồ.
Tiềm năng sẽ còn lớn trong những năm tới nữa, bởi vì cái đặc thù của dân số Việt Nam là dân số trẻ.
Thu nhập đang tăng lên, sức mua tăng nhanh.
Và cái thói quen của sử dụng internet của Việt Nam cũng rất là rộng và nhanh.
Do đánh đúng và đánh trúng tâm lý mua hàng.
Nhiều cửa hàng đang thực sự kiếm bộn từ mùa Black Friday năm nay.
Vâng, thưa quý vị, có thể nói ngày Black Friday thì không hề đen tối.
Như tên gọi của nó mà còn đang giúp cho nhiều cửa hàng ở Việt Nam.
Và cả trên thế giới ăn nên làm ra.
Trong quá trình thực hiện phóng sự trên thì nhiều người tiêu dùng đã chia sẻ.
Là họ đã dành cả một buổi sáng, thậm chí là cả ngày chỉ để đi săn hàng rẻ và đẹp.
Vậy còn đối với những bạn trẻ không sắp xếp được thời gian.
Hay nói một cách dân dã là không tranh thủ được giờ làm việc thì sao ạ?
Hãy cùng đến với giải pháp mà Góc nhìn Kinh tế cung cấp dưới đây.
Để có được sản phẩm ưng ý trong ngày thứ sáu đen tối.